Năm 2017 đánh dấu chặng đường 50 năm hình thành và phát triển của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, ngày 8 tháng 8 năm 1967, ngày 8 tháng 8 năm 2017.
Năm là chặng đường dài với những mốc son lưu dấu, có những bước lớn mạnh trưởng thành, phấn đấu hướng tới mục tiêu, một tầm nhìn, một bản sắc, một cộng đồng đùm bọc và sẻ chia.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thông điệp ASEAN tới người dân Việt Nam nói riêng và cộng đồng ASEAN.